Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đang chuẩn bị cho việc thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị.
Sau khi được Quốc hội thông qua nghị quyết vào ngày 27 tháng 11 năm 2000.
Mô hình chính quyền đô thị sẽ không còn hội đồng nhân dân cấp phường.
Cùng với đó sẽ có khoảng 3 cán bộ được tinh giảm.
Bài toán khó đặt ra cho Hà Nội đó là vấn đề lựa chọn cán bộ và phải bảo đảm quyền dân chủ của người dân.
Không còn hội đồng nhân dân phường tại 177 phường cũng đồng nghĩa với việc.
Một lượng lớn biên chế Hội đồng nhân dân phường và đội ngũ không chuyên trách sẽ được tinh giảm.
Trung bình mỗi phường ở Hà Nội có từ 25 đến 30 đại biểu Hội đồng nhân dân.
Cả chuyên trách và không chuyên trách.
Áp lực cho hệ thống chính quyền đó là lựa chọn ai ở lại và phải đảm bảo hiệu lực hiệu quả của bộ máy.
Nghĩ rằng là phải tự lên rút lui. Tôi nghĩ rằng anh ấy là không còn đủ phẩm chất và đạo đức của một người cán bộ, đảng viên. Nói thẳng như thế là không còn đủ. Bởi vì không dám đứng ra chịu trách nhiệm trước Đảng, trước nhân dân.
Như vậy là có tội với Đảng, có tội với nhân dân.
Bộ máy gọn nhẹ, nhưng mà cái sự gọn nhẹ đó đấy là phải đảm bảo bộ máy hoạt động trơn tru và có công suất cao.
Thì nó mới đáp ứng được, chứ không phải là để tạo ra cái dư luận là có cái gọn nhưng lại không có hiệu quả.

Đây là cái cơ hội để.
Sàng lọc lại cái đội ngũ cán bộ.
Những người nào mà giỏi giang, những cái người nào mà có phẩm chất tốt, đặt cái lợi ích của cộng đồng, của quốc gia lên trên.
Thì ta nên trong cái cơ hội này đưa họ vào.
Luật về hoạt động giám sát của Hội đồng Nhân dân được quy định tại Luật số 87 năm 2015.
Đã nói rất cụ thể về chức năng giám sát của Hội đồng nhân dân, giám sát hoạt động của Thường trực Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Tòa án nhân dân, Viện kiểm.
Sát nhân dân, cơ quan thi hành án dân sự cùng cấp, v v.
Với chức năng giám sát quan trọng như vậy, khi Hội đồng nhân dân không còn.
Chức năng giám sát sẽ thuộc về đơn vị nào? Đây cũng là vấn đề quan trọng đặt ra với Hà Nội.
Chúng tôi có thể thấy rằng là Hội đồng nhân dân cấp trên.
Đó là cấp quận huyện có thể tiến hành giám sát.
Thứ hai là chúng ta có thể mở rộng các cái kênh.
Ví dụ như là các tổ chức nhân dân đứng ra giám sát.
Ví dụ như là tổ thanh tra nhân dân, hoặc là chúng ta cần phải có những cái chuyên gia.
Phải có những cái người chuyên là có chức năng.
Có cái chuyên môn sâu để mà đứng ra thẩm định các cái công trình do các cái cấp chính quyền người ta thực hiện.
Nếu không có giám sát thì chính quyền có thể sẽ hoạt động vượt ra ngoài khuôn khổ của hiến pháp.
Hoặc dễ bị những lợi ích khác chi phối, làm mất đi sự trong sáng liêm chính của chính quyền.
Xây dựng bộ máy chính.
Quyền đô thị đòi hỏi cơ chế giám sát cụ thể, đội ngũ cán bộ quản lý giỏi.
Các tổ chức giữ vai trò tham mưu cho Ủy ban nhân dân phường.
Có như vậy, những vấn đề vướng mắc của người dân mới được giải quyết kịp thời.